Gái và tham gia đánh bạc online. Ngày 23 tháng 3, thì Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Thanh.
số ca tử vong giảm
Trong khi làm nhiệm vụ, tổ công tác phát hiện Nguyễn Thanh Hoài điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn.
ngày hai mươi hai tháng ba có hơn một triệu liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm

thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình công an nhân dân